Hơn 54% mẫu thịt tương đương với 98 mẫu tại Hà Nội và Hà Nam nhiễm vi khuẩn Salmonella E. coli.
Là kết luận của Cục Thú y trong 6 tháng đầu năm 2020.
Sau khi kiểm tra bất kỳ 180 mẫu thịt gà, thịt lợn được lấy tại các trại giết mổ.
Thịt động vật rất dễ bị nhiễm khuẩn, đặc biệt là trong môi trường khí hậu nóng ẩm ở Việt Nam.
Vi khuẩn, vi sinh vật có thể thâm nhập vào thực phẩm qua tất cả các khâu từ giết mổ, vận chuyển, buôn bán và tiêu thụ.
Nếu như một trong các khâu không đảm bảo.
Tuy vậy, người Việt đa phần còn rất thờ ơ.
Mùng 1 âm lịch, từ sáng sớm, bà Thanh ở Hoàng Mai, Hà Nội đã đích thân đi chọn mua gà.
Lựa chọn một con gà sống tại một quán quen, rồi nhờ luôn người bán giết tại chỗ.
Là cách mà bà Thanh vẫn duy trì từ vài chục năm nay.
Dù cảm quan việc giết mổ tại chỗ như thế này không đảm bảo vệ sinh cho lắm.
Nhưng giống như nhiều bà nội trợ khác, bà Thanh ưu tiên việc lựa chọn thực phẩm như này.
Hơn là việc tiêu thụ gà chế biến sẵn.
Ngoài lựa chọn đồ sống, người Việt còn ưu tiên những quầy thực phẩm bán dọc.
Theo những con đường về nhà mỗi buổi chiều hơn là cửa hàng thực phẩm và siêu thị.
Nếu như gia cầm được ưu tiên giết mổ ngay tại điểm bán.
Thì với những con gia súc lớn như lợn, bò, người Việt cũng có thói quen ưu tiên lựa chọn mua thịt được giết mổ.
Trong ngày từ những sạp như thế này.
Thích thái sẵn có thái sẵn, nếu muốn xay nhỏ cũng được phục vụ.
Chỉ cần dừng xe máy, chỉ muốn lấy phần thịt nào và trả tiền là đã có thể lựa chọn được món chính.
Mà không cần bất kỳ một thủ tục gửi xe chờ thanh toán phức tạp nào.
Với bà Hà ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, một quầy bán thịt.
Mới trong ngày, giá hợp lý và tiện gần mặt đường là những yếu tố khiến đây trở thành quán quen.
Với một người mở cửa hàng ăn như bà.
Khi được hỏi về yếu tố vệ sinh trong quá trình giết mổ, bà Hà cho rằng nên khuất mắt trông coi.
Người Việt Nam từ xưa đến nay toàn thích thịt coi như là tươi sống như này.
Không, thịt ăn đông lạnh thì chưa ăn quen bao giờ.
Thích thịt tươi sống.
Chế biến nó thơm, nó ngon.
Ăn quen rồi, còn thịt đông lạnh thì.
Nó không thơm như cái thịt này.
Cái giết mổ mình không nhìn thấy thì khuất mắt trông coi.
Thế thôi, nhưng mà nhìn thịt tươi này vẫn thích hơn.
Còn với người bán thịt sạch, đảm bảo vệ sinh, với họ chỉ là thịt tươi bán trong ngày.
Giết mổ có kiểm định và đơn giản hơn chỉ là làm sạch lông gà.
Thực tế cũng dễ dàng quan sát được rằng đa phần đều được bày lộ thiên cho người mua dễ chọn.
Cầu kỳ lắm như quầy.
Hàng này phủ vải màn lên khi chợ chưa đông người mua.
Này là tươi bọn anh với mó ra đây thì nó ngon hơn.
Đằng kia là người ta để 1-2 tháng rồi, đến có khi thậm chí hàng năm cũng lên.
Đây thịt này bọn anh với mố mang ra đây xong thì nó tươi, ăn nó ngon hơn.
Bọn anh là giết mổ là đảm bảo luôn cả vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đa số dân ở đây là ăn gà lông này, mua con nào thì con đấy.
Mình về mình làm sạch xong này.
Xong về người nhà lại thân mới nước thì mình chỉ thịt xong mà có 5 phút mình ăn luôn thì nó ngon hơn.
Thịt như để bàn từ sáng đến trưa mình thì làm sao nó ngon bằng gà này được.
Tất nhiên là hương vị này thì nó sẽ là đảm bảo hơn rồi.
Đồ đông lạnh nó chỉ còn được tầm khoảng 70 75% chất dinh dưỡng thôi.
Còn đồ tươi sống này nó phải là đảm bảo chất dinh dưỡng hơn chứ ạ.
Theo bọn em nghĩ thì nó đủ đảm bảo tại vì là hàng đông lạnh.
Tiếng là gọi là trong cái môi trường nó đẹp hơn thôi nhưng còn chưa chắc là đảm bảo bằng bọn em.
Đấy là em nói thật là như thế. Tại vì là hàng đông lạnh người ta lúc thì đông vào, lúc thì rã ra, lúc lại đông lại, đúng không?
Đây bọn em là ngày nào kết thúc ngày đấy thì chắc chắn nó phải ngon hơn. Nhìn kỹ nó có.
4 công đoạn tự giết mổ này.
Giết mổ mà tập trung thì lại là ô nhiễm nguồn nước, vấn đề vận chuyển, buôn bán và vấn đề bảo quản.
Thậm chí là ở nhà rồi bảo quản trong tủ lạnh.
Thế là bốn cái nguyên nhân chính. Và cái nguyên nhân tại sao người ta không thích ăn các cái thịt mà giết mổ.
Mà gọi là công nghiệp.
Như là của các nước ấy, là người ta đông lạnh nó, sau đó người ta bán.
Nhưng của ta thì ta không thích cái thịt đó.
Và ta vẫn thích một cái gọi là thịt nuôi theo truyền thống, tức là nuôi theo gạo theo gì đấy.
Chứ không có kiểu nuôi cám theo công thức ABCD rồi nó ra một con lợn thì khối lượng mỡ là ngần này, nặng ngần này.
Thì đấy là những cái mà phải nói người Việt Nam cần phải thay đổi để chúng ta có thể có cái miếng thịt có chất lượng hơn.
Việc sử dụng những loại thực phẩm.
Bị ô.
Nhiễm vi sinh vật về lâu dài có thể ảnh hưởng tiêu cực đến hệ tiêu hóa, chứ không đơn thuần dừng ở ngộ độc cấp tính.
Nói chung về mặt vi sinh học.
Thì chắc chắn là khi anh ăn vào một cái con vào.
Thì nó có hai con, một là hai vấn đề.
Một là con đó nó gây nên cái bệnh.
Thứ hai, độc tố của con ấy gây nên bệnh.
Thì thường ví dụ E. coli chẳng hạn.
Thì nó sẽ gây tiêu chảy.
Đúng không? Nó gây nôn.
Vân vân. Con Bacillus cũng thế, rất rất nhiều các loại con ở đấy.
Thì có thể nó có cả độc tố hoặc là do con vi khuẩn nó gây nên.
Những con vi sinh vật này này là anh quen với con vi sinh vật này.
Thì anh không bị bệnh.
Và anh trở thành một cái là người lành mang trùng.
Mà khi mà trở thành cái người lành mang chồng ấy.
Thì anh có thể gây hại cho những người khác.
ở nhiều nước tiên tiến trên thế giới việc giết mổ sẽ được tập trung quy mô lớn
Nhiều nước tiên tiến trên thế giới, việc giết mổ sẽ được tập trung quy mô lớn.
được kiểm soát và duy trì nhiệt độ từ khâu giết đến đưa thịt đi tiêu thụ

Mầm bệnh được tiêu diệt trong vòng 2 tiếng sau khi giết tại lò.

Khâu trong quy trình đều có chuyên gia giám sát.
Điều này trở nên khó thực hiện ở Việt Nam.
Do cơ chế quản lý của chúng ta chưa nghiêm, chăn nuôi còn theo quy mô nhỏ và thói quen tiêu thụ của đại bộ phận người dân.
Chính vì vậy, người dân cần học cách lựa chọn và tiêu thụ thực phẩm theo khoa học.
Lựa chọn thực phẩm theo truy xuất nguồn gốc rõ ràng, nghiêm túc thực hiện ăn chín uống sôi.